Các bác sĩ khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Da liễu Trung ương.
Vừa tiếp nhận nữ bệnh nhân sinh năm 1987, Hà Nội, sau khi tiêm filler vùng mũi, má 4 ngày trước tại một cơ sở của người quen.
Một giờ ngay sau khi tiêm, bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng đau vùng tiêm, kèm dấu hiệu thiểu dưỡng xung quanh vùng cánh mũi.
Sống mũi, lan ra quanh miệng bên trái và một phần vùng trán.
Sau đó bệnh nhân tự tiêm thuốc tan tại spa, nhưng tình trạng này không được cải thiện mà còn xuất hiện thêm mụn nước xung quanh vị trí tiêm.
Theo thạc sĩ bác sĩ Tạ Thị Hà Phương, bệnh nhân đã đến khám tại khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Da liễu Trung ương sau khi các biểu hiện nặng lên, được chẩn đoán biến chứng tắc mạch sau tiêm filler.
Do tiêm không đúng kỹ thuật bởi người tiêm không có chuyên môn.
Đây là biến chứng hay gặp gần đây với những người tiêm filler ở cơ sở không uy tín.
Các bác sĩ tại khoa đã điều trị kháng sinh, chăm sóc tại chỗ cùng hỗ trợ tâm lý cho người bệnh.
Tuy nhiên, người bệnh vẫn có thể gặp những di chứng về thể chất hoặc tinh thần, bác sĩ Phương cho hay.
Bác sĩ cũng khuyến cáo việc lựa chọn cơ sở làm đẹp uy tín, có chuyên môn đã được thẩm định bởi các cơ quan có thẩm quyền.
Sử dụng những loại thuốc tiêm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, được cơ quan chức năng cho phép sử dụng rõ ràng là rất quan trọng để tránh gặp các biến chứng khó lường.
Sự lựa chọn kỹ càng này không chỉ mang lại kết quả làm đẹp tốt mà còn đảm bảo an toàn và tránh xa khỏi các biến chứng không mong muốn.
Filler là một loại biện pháp thẩm mỹ nội khoa được thế giới công nhận giúp làm đầy khiếm khuyết trên khuôn mặt như đường trũng mắt, trũng lệ, hõm thái dương, cằm ngắn, cằm lẹm để gương mặt đầy đặn, tròn trịa hơn.
Ngoài ra, phương pháp này giúp chị em phụ nữ vào tuổi lão hóa, điều trị da mặt nhăn, làm da căng bóng.
Nhiều người nghe quảng cáo đã đến các cơ sở làm đẹp để tiêm filler trẻ hóa.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Nguyên Anh Tú, trưởng khoa thẩm mỹ da Bệnh viện Da liễu Tp Hcm cho biết.
Kỹ thuật tiêm filler hay còn gọi là kỹ thuật tiêm chất làm đầy là một trong những kỹ thuật khó nếu thực hiện sai kỹ thuật.
Có thể gây những biến chứng nặng như hoại tử da và sau khi điều trị xong, một số trường hợp vẫn còn những vết sẹo xấu rất khó phục hồi như lại ban đầu.
Thậm chí chúng có thể gây ra những biến chứng nặng nề hơn như đột quỵ hay mù mắt do sử dụng kỹ thuật sai cách.
Sai lầm thường xảy ra hay gặp nhất khi tiêm filler là mọi người nghĩ kỹ thuật này thực hiện quá đơn giản.
Bản thân kỹ thuật này có tên là tiêm chất đầy nên người ta nghĩ đơn giản rằng cứ chỗ nào thiếu hụt thì sẽ làm đầy lên.
Tuy nhiên, đây là một kỹ thuật khó, đòi hỏi người thực hiện phải là bác sĩ được đào tạo bài bản.
Nắm rõ cấu trúc của mặt, đặc biệt là hệ thống mạch máu để khi thực hiện đúng kỹ thuật.
Mới không gây ra những tai biến trầm trọng cho bệnh nhân, bác sĩ chia sẻ.